Vọng dẫn đến nảy sinh việc chạy di sản như là một yếu tố phi văn hóa. Không để xảy ra Formosa thứ hai là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên số ra ngày hôm nay. Không để xảy ra Formosa thứ hai, đó là nhắn gửi của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị tổng kết công tác chỉ đạo để ổn định đời sống và sản xuất kinh doanh cho người dân 4 tỉnh miền Trung bị ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển do Chính phủ tổ chức hôm qua tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Tại hội nghị ba câu hỏi nóng, Formosa ra sao, biển miền Trung bây giờ như thế nào?
Ăn cá ở biển miền Trung được chưa? Từng làm dư luận hoài nghi trong một thời gian dài.
Đã được trả lời một cách rành mạch, sòng phẳng.
Còn trên trang nhất và trang 3 báo Lao động hôm nay có bài viết.
Bác sĩ ồ ạt bỏ bệnh viện công phải giữ chân bằng cơ chế đặc biệt.
Lương thấp, môi trường làm việc quá áp lực.
Nhiều vụ bạo hành gần đây, thậm chí vụ xét xử bác sĩ Hoàng Công Lương đang diễn ra.
Là những nguyên nhân khiến cho lực lượng bác sĩ cảm thấy tâm tư và bất an.
Chưa có thống kê chính thức, nhưng Bộ Y tế thừa nhận là gần đây.
Có làn sóng bác sĩ bệnh viện công ồ ạt chạy sang làm bệnh viện tư.
Điển hình là từ đầu năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Hai tỉnh Đồng Nai và Bình Phước đã ghi nhận tổng cộng 125 bác sĩ.
Tại các bệnh viện công xin nghỉ việc đã dấy lên nỗi lo ngại về chảy máu chất xám.
Ở các đơn vị y tế công lập.
Những năm gần đây, hàng chục địa phương phải tạm dừng đưa người lao động đi làm việc tại Hàn Quốc.
Do có nhiều người bỏ trốn, cư trú bất hợp pháp trên nước bạn.
Đây là những con sâu làm dầu nồi canh bởi Việt Nam đang là thị trường hấp dẫn.
Đối tác tiềm năng của nhiều quốc gia trong hoạt động xuất khẩu lao động.
Đây cũng là nội dung được đề cập đến qua bài viết.
Lao động cư trú bất hợp pháp ở nước ngoài, con sâu làm dầu nồi canh được đăng trên báo Hà Nội mới.
Đầu tháng 5 vừa qua, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố danh sách 107 quận, huyện, thị xã, thành phố.
Thuộc tỉnh của 12 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bị xem xét tạm dừng tuyển chọn lao động đi làm việc tại Hàn Quốc.
Trong đó có 49 địa phương phải tạm dừng ngay trong năm 2015.
Nguyên nhân là nhiều lao động tại các địa phương này không chấp hành nghiêm các quy định đã ký kết giữa hai nước.
Cố tình cư trú bất hợp pháp tại Hàn Quốc sau khi hết hợp đồng lao động.
Đáng tiếc đây không phải là lần đầu tiên Hàn Quốc tạm dừng tuyển chọn lao động tại một số địa phương.
Bán rẻ đất vàng trung tâm là bài viết rất đáng chú ý được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Ngày 17 tháng 5, đoàn đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục giám sát việc quản lý công sản.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quản lý kinh doanh nhà thành phố.
Tại đây, việc bán cho thuê đất vàng bộc lộ nhiều vấn đề cần cảnh báo.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là sẽ diễn ra kỳ thi Trung học phổ thông.
Giai đoạn này các trường đang dốc sức ôn tập cho học sinh lớp 12.
Với những trường có nhiều học sinh học lực trung bình trở xuống.
Thì sự nỗ lực của cả thầy và trò còn đòi hỏi ở cấp số nhân.
Dốc sức ôn tập kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Thời gian qua, nhiều nhà trường đã tận dụng tiết học ở buổi 2 để tổ chức ôn tập.
Hệ thống lại kiến thức lớp 11 cũng như tăng cường ra các đề thi mẫu cho các học sinh luyện tập.
Ngoài ra, trong các bài kiểm tra một tiết.
Giáo viên cũng tổ chức giống hình thức thi trung học phổ thông.
Để học sinh quen dần với định dạng đề thi tốt nghiệp.
Một số giáo viên dạy lớp 12 trung học phổ thông ở Hà Nội phản ánh.
Không ít học sinh do lo lắng để thi khó nên nhau ra các trung tâm luyện thi học thêm.
Dẫn đến quỹ thời gian nghỉ ngơi ít ỏi, khiến nhà trường và gia đình đều rất lo lắng.
Theo thống kê của nhiều địa phương, lịch sử là môn có nhiều học sinh đăng ký dự thi nhất.
Do vậy, giáo viên dạy bộ môn này cũng tỏ ra khá áp lực khi ôn tập cho học sinh.